Theo tiếng gọi xây dựng cuộc sống mới. Dương Soái yêu mảnh đất biên cương bởi vẻ đẹp riêng biệt như ông viết trong bài thơ Yên Bình đầy thơ mộng.
Ấy là nơi ngọn thác bừng sôi, cũng là nơi mặt hồ yên ả sóng, con sông in vệt mây chiều sao động, nhịp cầu qua như vắt giữa bầu trời.
theo tiếng gọi xây dựng cuộc sống mới dương xoái yêu mảnh đất biên cương bởi vẻ đẹp riêng biệt như ông viết trong bài thơ yên bình đầy thơ mộng
Thì tôi có viết những cái bài thơ và tôi gửi cộng tác với các đơn vị như là các lúc bấy giờ là ty văn hóa, các ty văn hóa, các báo địa phương và gửi cả với các báo trung ương nữa.
Sau đó thì tôi được sử dụng ở những cái trang thơ của báo Lao Động, của báo Nhân Dân, của báo Tiền Phong, vân vân.
Thì tôi được sử dụng như thế thì mỗi lần như vậy nó tạo cho mình cái phấn khởi và mình có đối chiếu lại, xem xét lại những cái bài mình viết với những bài được in thì người ta sửa như thế nào.
Từ cách rút tít, từ cách sửa câu chữ thì mình tự rút kinh nghiệm cho mình.
Những năm tháng công tác tại Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Yên Bái, nhà thơ Dương Soái vừa hoạt động văn học nghệ thuật.
Vừa là một nhà báo và cũng là một nhà quản lý.
Giữ chức vụ Phó Giám đốc Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Yên Bái trong nhiều năm.
Ông đã đóng góp nhiều ý tưởng cho nhiều chương trình văn hóa văn nghệ của đài.
Cũng như góp sức vào sự phát triển chung trong sự nghiệp phát thanh truyền hình của tỉnh.
Với tôi thì ông là một tấm gương mà chúng tôi có rất nhiều điều có thể được học hỏi từ ông.
Từ làm nghề báo cho đến sáng tác văn chương.
ông không chỉ là một tấm gương mà chúng tôi có rất nhiều điều có thể học hỏi từ ông

Có rất nhiều những ý tưởng cho các chương trình của đài.
Đặc biệt là trên lĩnh vực về văn nghệ giải trí mà ông còn tham gia viết văn, sáng tác thơ.
Sau này ông còn viết cả ca khúc nữa.
Đây là một con người đa tài, có tâm với nghề và có nhiều những cái giải pháp.
Hữu ích cho cải tiến các chương trình của đài.
Góp phần làm những dấu ấn tốt của Đài Phát thanh Truyền hình nói chung.
Trong đó có lĩnh vực văn nghệ trên sóng truyền hình Yên Bái trong những năm vừa qua.
Nhiều năm sau đó, nhà thơ Dương Soái giữ cương vị là Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Yên Bái.
cho đến khi nghỉ hưu.
Lúc này, ông mới có nhiều thời gian dành cho văn học, nghệ thuật.
Sống với niềm đam mê cùng những con chữ và đưa sự nghiệp văn học nghệ thuật của tỉnh Yên Bái phát triển.
Nhà thơ Dương Soái với góc độ quản lý từ bên đài truyền hình tỉnh Yên Bái về.
Thì anh đã có rất nhiều các cái thay đổi về công tác quản lý.
Đối với công tác văn học nghệ thuật lúc bấy giờ.
Đặc biệt là những các cái công việc làm của anh đối với cái lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Thì tôi cũng đã chính trong cái nhiệm kỳ đó tôi đã học tập cái phong cách làm việc của anh rất là nhiều.
Và cho đến bây giờ thì tôi làm chủ tịch hội, tôi vẫn phải học những các cái cách làm việc của anh.
Cách quản lý của anh đối với công tác văn học nghệ thuật.
Trong cái nhiệm kỳ mà anh Dương Soái làm chủ tịch thì quan tâm rất nhiều tới các cái mảng sáng tác.

Cả mảng mỹ thuật và mảng nhiếp ảnh.
Phải nói có những cái mảng mà trước cái thời kỳ đó nó bị chìm đi rất là nhiều.
Như là cái mảng nhiếp ảnh và mảng mỹ thuật.
Thì cái nhiệm kỳ đó anh Dương Soái cũng đã đẩy nó lên hai cái mảng đó hiện nay rất là nổi.
Nổi trội so với tất cả các chuyên ngành khác của Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật chúng tôi hiện nay.
Và cái nhiệm kỳ anh Dương Soái làm thì cũng quan tâm rất nhiều đến các cái xuất bản sách của các cái tác giả chuyên ngành văn học.
Từ cái tạp chí Văn nghệ Yên Bái xuất bản 2 tháng một số.
Thì anh đã lập cái đề án và đưa cái tạp chí Văn nghệ Yên Bái của chúng tôi như hiện nay là lên một tháng một số.
Và từ cái khổ 13 x 19 thì anh Dương Soái đã đổi thành cái khổ 16 x 24 cm.
Lúc bấy giờ là anh rất năng động cho cái việc mà lo lắng cho cái tạp chí Văn nghệ Yên Bái.
Để cho nó có cái tiếng nói với tạp chí văn nghệ của 15 tỉnh khu vực miền núi phía Bắc.
Bài thơ Gửi em ở cuối sông Hồng của nhà thơ Dương Soái được tác giả chú thích thời điểm sáng tác.
Mặt trận Lào Cai 20 tháng 2 năm 1979, tức là được hoàn thành ngay trong những thời khắc đau thương và mất mát.
Ông đi gần như trọn vẹn cuộc chiến tranh biên giới vùng Lào Cai, tận mắt nhìn thấy sự khốc liệt của chiến tranh.
Bài thơ Gửi em ở cuối sông Hồng đã ra đời từ hoàn cảnh đó.
Cái giai đoạn đó tôi là phóng viên.
Mặt trận biên giới Lào Cai. Cái ngày 17 tháng 2 năm 1979 đó, thì khi cuộc chiến tranh nó bắt đầu nổ ra.
Thì được ban lãnh đạo đài cử lên biên giới, cũng tại ngay cái nơi tạm nghỉ của họ giữa các trận đánh đó.
Họ nhờ tôi là gửi những cái lá thư của họ gửi về cho người thân ở gia đình.
Người thì gửi lá thư đã được hoàn thiện.
Dán tem rồi.
Có người thì vừa viết xong và họ gấp và họ đưa phong bì, họ nhờ tôi gửi.
Thế có người thì nhờ tôi, xin tôi cái tờ giấy và họ chỉ viết ngắn gọn một số dòng chữ là họ vẫn bình yên để gia đình yên tâm.
Và nhờ tôi gửi theo cái địa chỉ họ ghi trên phong bì.
Cũng có cả người đã nhờ tôi đánh mấy cái dòng điện là mình vẫn còn sống.
Để gia đình yên tâm.
Thế thì tất cả những cái đó tôi tập hợp lại đưa vào cái túi xách của mình có, tôi cầm về.
Cái giai đoạn ấy thì phóng viên đi mặt trận hoàn toàn đưa tin.
Không có cái phương tiện gì ngoài cái phương tiện là trực tiếp về tại cơ quan.
Còn điện thoại đường dài thì đã phục vụ cho chiến đấu rồi.
Thế còn các phương tiện khác thì không có.
Thế vì vậy sau khi đã thu đầy.
Các cái cuốn băng về các cái mẩu chuyện, rồi các cái câu chuyện chiến đấu, rồi các cái tin tức mà chúng tôi đã lấy được ở mặt trận.
Thì tôi trở về Phố Lu, cái ga Phố Lu đó.
Thì họ dồn tất cả các loại tàu, tàu khách, tàu hàng, là tất cả dồn lại để chở những người sơ tán từ biên giới vào sâu trong nội địa.
Thế thì trong lúc chờ cái đoàn tàu tiếp theo thì tôi ngồi ở chỗ ga Phố Lu đó.
Thì tôi mới lần giở lại các cái lá thư của họ đã gửi mình.
Thì hóa ra đó là toàn những cái địa chỉ là Hà Sơn Bình, Hà Nam Ninh, Vĩnh Phú, rồi Hải Hưng.
Tức là những cái tên toàn ở phía cuối sông Hồng cả.
Làm cho cái ấn tượng của mình là cái cuộc chiến này đã tập hợp rất nhiều con em ở dọc cái sông Hồng lên chiến đấu bảo vệ biên giới.
Thì cũng cộng với nỗi niềm của mình là.
Tôi cũng có hoàn cảnh là gia đình sinh ra là ở dưới Duy Tiên, Hà Nam, thì nó giáp với cái tỉnh Hưng Yên.
Tức là ngay cạnh con sông Hồng là cũng là quê một phần của gắn với quê mình.
Gửi em ở cuối sông Hồng của nhà thơ Dương Soái có 8 khổ được trải dài theo chiều dọc sông Hồng.
Mở ra một không gian thơ rộng từ Lào Cai tới Hà Nam, từ miền núi cao đến vùng chiêm trũng của đồng bằng châu thổ.
Cái bài ấy nó trở thành nói được cái tình tâm tư tình cảm của cái người của những người trên Lào Cai, của những người ở vùng biên giới nói chung.
Thì tôi cho là cái việc mà con sông Hồng chảy vào đất Việt thì rõ ràng rồi.
Đây là một từ xưa đến nay người ta cũng nói tới điều này điều khác.
Thế nhưng mà khi chiến tranh xảy ra thì cái con sông chảy vào đất Việt.
Trở thành có một ý nghĩa nào đó.
Và người ta cảm thấy cái tình cảm của người biên giới gửi về với người phương xa.
Hoặc vợ hoặc là người yêu.
Thế nhưng mà nó gửi gắm những tình cảm của những người biên giới trong lúc nước sôi lửa bỏng.
Trong cái hoàn cảnh tôi cho rằng là đó là một tình yêu rất mãnh liệt, rất đẹp của người biên giới.
Nhất là những.
Anh lính ở mặt trận phương Bắc đang bảo vệ Tổ quốc.
Và cái đó nó đi vào lòng người, nó đi vào lòng người chính vì những tình cảm này.
Với bài thơ Gửi Em ở cuối sông Hồng.
Thì đây là một bài thơ có hai nhân vật trữ tình.
Đấy là một anh lính ở biên cương và một người vợ ở đồng bằng sông Hồng.
Hai nhân vật trữ tình mà cái cớ của bài thơ.
Dòng sông Hồng chỉ là cái cớ để truyền tải cái tình cảm sâu nặng da diết của bài thơ đến với độc giả.
Mở đầu bài thơ rất là giản dị, bài thơ rất là giản dị.
Nhưng đấy là sự phát hiện. Anh ở Lào Cai, nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt.
Tháng 2 mùa này có nước lắng phù sa in bóng đôi bờ.
Những câu thơ mở đầu rất là giản dị, nêu tên địa danh, nêu tên về một cái khoảng không gian.
Nhưng đấy là sự phát hiện, một cái tả thiên nhiên rất là đẹp, rất là trong trẻo, rất trong trẻo.
Và chính cái từ sự trong trẻo ở một cái vùng biên cương đó, tác giả đẩy cái sự liên tưởng của mình.
Đến một cái nhân vật trữ tình, đến với người yêu mình ở cuối dòng sông.
Ngay sau khi được sáng tác vào năm 1979, lần đầu tiên bài thơ đã được ngâm trên sóng phát thanh Hoàng Liên Sơn.
Bởi bà Hoa Khánh Toàn, lúc ấy là cộng tác viên của đài.
Giờ đây dù đã gần 40 năm kể từ ngày đầu tiên thể hiện bài thơ Gửi em ở cuối sông Hồng.
Trên sân khấu cũng như trên sóng của phát thanh.
Thế nhưng những kỷ niệm về năm tháng sống với đam mê văn nghệ.
Với sự hâm mộ của một cô sinh viên với thần tượng, cùng xúc cảm với những lời thơ.
Vẫn được bà Toàn nhớ như in. Lần đầu tiên tôi.